Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020.
Đến nay Cần Thơ đã có 35 trên 36 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến tháng 12 năm nay, phấn đấu 100% số xã trên địa bàn thành phố đạt chuẩn nông thôn mới.
Trên 4 huyện đạt chuẩn nông thôn mới, hoàn thành 100% kế hoạch trung ương giao năm 2020.
Để đạt được kết quả trên, thời gian qua, các xã xây dựng nông thôn mới ở thành phố Cần Thơ.
Đã thực hiện theo hướng tiêu chí nào dễ làm trước, tiêu chí nào khó làm sau.
Chủ động lên kế hoạch, vận dụng linh hoạt các giải pháp để từng bước hoàn thiện 20 tiêu chí.
Thành phố phấn đấu đến năm 2025 có 9 trên 36 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu. 100%
Số huyện được công nhận đạt huyện nông thôn mới.